Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đơn vị nghiệp vụ lên kế hoạch bắt toàn bộ đường dây vận chuyển ma túy này. Khoảng cuối tháng 11 năm 2022, một nguồn tin của quần chúng nhân dân từ biên giới cho biết.
Có một nhóm đối tượng đi từ tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, đang tiến về phía biên giới thuộc địa phận Hà Tĩnh, Việt Nam.
Bọn chúng mang theo một số lượng lớn ma túy, đích đến của số hàng này là Hà Tĩnh và chủ của số hàng này cũng là người Hà Tĩnh.
Các trinh sát tại khu vực biên giới cũng nhận thấy xuất hiện một nhóm người mang theo những chiếc ba lô.
Rất nặng.
Lần này bọn chúng mang theo cả vũ khí.
Được trang bị cả vũ khí, rất có thể bọn chúng sắp thực hiện một cuộc giao dịch.
Cũng trong thời gian này, đối tượng Long và Trình cũng đang vắng mặt tại nhà.

các trinh sát tại khu vực biên giới cũng nhận thấy xuất hiện một nhóm người mang theo những chiếc ba lô rất là đẹp
Đối tượng. Vì điểm đánh bắt đối tượng trong khu vực rừng là nơi các đối tượng có nhiều lợi thế.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng vây bắt, cơ quan điều tra đã tổ chức diễn tập hạn chế tối đa những vấn đề phát sinh ngoài dự kiến.

Giá một cách toàn diện, không đánh.
Theo lời khai của Trình và Long thì hai đối tượng nhận vận chuyển cho đối tượng tên là Trường không rõ lai lịch.
Mỗi lần nhận hàng, Trình và Long lại cắt rừng đi nhận hàng của các đối tượng người Lào.
Khi thì sang bên Lào, khi thì ở Việt Nam, vị trí lấy hàng không cố định.
Khi gặp hai bên không giao tiếp mà chỉ sử dụng ám hiệu hoặc là hàng sẽ được giấu ở một bụi cây.
Long và Trình sẽ nhận ám hiệu.
Khi mang hàng về, bọn chúng lại tiếp tục giấu ở các vị trí khác nhau trong rừng.
Sau một khoảng thời gian mới đến lấy về.
Và đây là lý do tại sao cơ quan điều tra nhiều lần phục kích.
mà không thể bắt được đối tượng lào
Đối tượng mang hàng.
Đối tượng tên là Trương mà Trình nhắc đến là ai?
Hắn có vai trò gì trong đường dây vận chuyển ma túy này?
Vụ án hiện đang được điều tra mở rộng.
Và chúng tôi sẽ gửi đến quý vị khán giả của ANTV khi quá trình điều tra kết thúc.